Vừa qua, các bác sĩ Bệnh viện Sản Nhi Nghệ An cho biết đã tiếp nhận một bệnh nhi 2 tháng tuổi nhập viện vì ho dai dẳng liên tục trong 3 tuần.
Gia đình cho biết ban đầu những con ho thường kéo dài và xuất hiện nhiều về đêm.
Dù đã được điều trị tại một phòng khám tư, tuy nhiên triệu chứng của trẻ vẫn không đỡ, thậm chí bé ho nhiều hơn đến mức tím tái nên gia đình mới đưa trẻ thăm khám tại bệnh viện.
Tại đây, từ kết quả xét nghiệm và khám lâm sàng, bé được chẩn đoán mắc ho gà.
Sau khi điều trị theo phác đồ, trẻ đã giảm ho, sức khỏe ổn định và sớm được cho ra viện.
Theo các bác sĩ, ho kéo dài có thể do một số nguyên nhân khác nhau như bệnh lý ở phổi, hen suyễn, viêm phế quản, viêm tai trào ngược dạ dày thực quản, bệnh tim mạch, ho do thuốc, thậm chí là do tâm lý.
Tất cả trẻ có tình trạng ho kéo dài nên được đi thăm khám, xét nghiệm đầy đủ để xác định nguyên nhân và dùng thuốc theo đúng chỉ dẫn của bác sĩ.
Theo các bác sĩ, ho gà là một bệnh truyền nhiễm.
Bệnh có thể xuất hiện ở mọi lứa tuổi, tuy nhiên có hơn 90% ca mắc là ở trẻ dưới 1 tuổi, chưa tiêm phòng hoặc chưa tiêm đủ 3 mũi vaccine cơ bản.
Trẻ càng nhỏ thì bệnh càng nặng và có càng nhiều biến chứng nguy hiểm.
Đường lây chủ yếu của bệnh là qua đường hô hấp, tiếp xúc trực tiếp với nước bọt khi người nhiễm vi khuẩn nói chuyện, hoặc tiếp xúc với đồ vật bị nhiễm dịch tiết từ đường hô hấp của người mắc bệnh.
Bệnh ho gà diễn tiến qua những giai đoạn như sau.
Thời kỳ ủ bệnh kéo dài từ 6 đến 20 ngày, trung bình từ khoảng 9 đến 10 ngày, thời kỳ này không có triệu chứng điển hình.
Giai đoạn viêm long đường hô hấp kéo dài khoảng 1 đến 2 tuần.
Các triệu chứng xuất hiện giống như các bệnh viêm đường hô hấp trên bao gồm sốt nhẹ, chảy nước mũi, ho húng hắng, hắt hơi cuối giai đoạn này hoặc ho nặng hơn.
Giai đoạn khởi phát kéo dài từ 1 đến 6 tuần, có trường hợp đặc biệt trẻ có thể kéo dài 10 tuần với biểu hiện cơn ho điển hình như sau.
Trẻ ho rũ rượi, ho thành từng cơn, mỗi cơn từ 15 đến 20 tiếng ho liên tục. Càng về sau càng nghĩa và giảm dần.
Ở trẻ, những cơn ho xuất hiện nhiều sẽ làm trẻ yếu dần đi và ngừng thở do thiếu oxy, mặt tím tái, mặt đỏ, tĩnh mạch cổ nổi, chảy nước mắt và nước mũi.
Thở rít vào, xuất hiện ở cuối mỗi cơn ho hoặc xen kẽ mỗi cơn ho, tiếng rít như tiếng gà gáy.
Tuy nhiên, trẻ dưới 6 tháng tuổi có thể không thấy tiếng rít trong cơn ho.
Kết thúc cơn ho bằng việc khạc đờm trắng màu trong dính. Trong đờm có vi khuẩn ho gà cũng là một nguồn lây nhiễm.
Trong khoảng 2 tuần đầu của giai đoạn này, tần suất cơn ho sẽ khoảng 15 cơn một ngày, sau đó giảm dần và có thể kéo dài 3 tuần nếu không điều trị.
Sau mỗi cơn ho, trẻ sẽ mệt, có thể nôn, thở nhanh, có thể kèm theo những triệu chứng như sốt nhẹ, mặt và mắt mí bị nặng.
Giai đoạn phục hồi, cơn ho ít dần, bệnh nhân sẽ hạ sốt, tuy nhiên sau đó có thể ho tái phát hoặc viêm phổi.
Biểu hiện của bệnh ở người lớn và trẻ vị thành niên thường nhẹ hơn, ít gặp cơn ho điển hình và không có triệu chứng, thường khỏi sau 7 ngày.
Chia sẻ bệnh ho gà, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Văn Thành, phòng tiêm chủng, Đại học Y Hà Nội cho biết.
Đúng như trong thống kê, hiện nay thì các cái ca ho gà tập trung ở trẻ trong vòng 3 tháng đầu tiên.
Do đó cái việc tiêm chủng đầy đủ 3 mũi vaccine mà có chứa thành phần ho gà ở mũi 5 trong 1 trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Cũng như là 6 trong 1 trong chương trình tiêm chủng dịch vụ.
Khi trẻ tròn 2 tháng, 3 tháng và 4 tháng tuổi là vô cùng quan trọng để phòng bệnh ho gà.
Như vậy thì trẻ dưới 2 tháng tuổi thì sẽ phòng bệnh ho gà như thế nào?
Hiện nay thì đã có một số cái vaccine mà có chỉ định cho phụ nữ đang mang thai hoặc là trước khi mang thai có chứa thành phần ho gà.
Việc tiêm cho phụ nữ đang mang thai các vaccine mà có chứa thành phần ho gà sẽ giúp truyền cái kháng thể ho gà qua nhau thai đến thai nhi.
Và khi mà trẻ sinh ra.
Trong vòng 2 tháng đầu tiên khi mà chưa được tiêm các vaccine khác thì sẽ có khả năng phòng bệnh ho gà.
Hiện nay cái lịch tiêm khuyến cáo cho phụ nữ đang mang thai đối với vaccine phòng ho gà đó là mũi 1 tiêm vaccine uốn ván đơn.
Và mũi thứ hai tiêm mũi vaccine bạch hầu ho gà uốn ván.
Cũng theo bác sĩ Thành, ho gà là bệnh lây truyền cấp tính, có thể xảy ra ở mọi lứa tuổi nhưng thường gặp ở trẻ em.
Biểu hiện chính của bệnh đó là cơn ho dữ dội, thở rít vào.
Bệnh lây truyền qua đường hô hấp do tiếp xúc trực tiếp với các dịch tiết từ niêm mạc mũi, họng của người bệnh khi ho, hắt hơi.
Khả năng lây lan của bệnh ho gà là rất cao, nhất là đối với những trẻ sơ sinh hoạt động trong cùng một không gian khép kín như trường học.
Bệnh ho gà có thời gian ủ bệnh kéo dài khoảng từ 1 đến 2 tuần, khó nhận biết sớm.
Trong khi đây là một bệnh truyền nhiễm cấp tính có khả năng lây lan rất cao.
Với trẻ dưới 1 tuổi, bệnh ho gà thường tiến triển nặng lên rất nhanh.
Ở trẻ sơ sinh, tỷ lệ tử vong lên tới 90%.
Thiếu niên và người lớn cũng có thể bị biến chứng do bệnh ho gà gây ra.
Tuy nhiên, biến chứng thường ít nghiêm trọng hơn ở lứa tuổi này, đặc biệt với những người đã được tiêm vaccine phòng bệnh.
Viêm phổi là biến chứng cần được lưu ý nhất trong bệnh ho gà.
Các biến chứng phổ biến nhất của một nghiên cứu khác ở người lớn mắc bệnh ho gà đó là.
Sút cân 33%, mất kiểm soát bàng quang 28%, bất tỉnh 6%, gãy xương sườn do ho nặng là 4.
Vì ho gà rất dễ lây truyền do tiếp xúc trực tiếp qua đường hô hấp và có dịch tiết từ niêm mạc mũi họng của bệnh nhân khi ho hắt hơi.
Và khả năng lây chuyển rất cao đối với những người sinh hoạt trong cùng một không gian.
Sau khoảng 5 đến 10 ngày kể từ khi nhiễm khuẩn, bệnh bắt đầu có những triệu chứng đầu tiên.
Các triệu chứng này thường là đau họng, ho, sốt nhẹ và cảm lạnh.
Đặc biệt là bệnh ho gà là cơn ho sẽ ngày càng nặng, tạo thành cơn ho kịch liệt diễn ra trong 1 đến 2 tuần.
Thậm chí kéo dài 1 hai tháng hoặc lâu hơn, tùy thuộc vào cách điều trị, thể trạng sức khỏe của người bệnh.
Hơn nữa khi ho, trẻ sẽ ho rũ rượi, không thể tự kiểm soát được, tiếp đến là thở rít tựa như tiếng gà gáy.
Cơn ho thường đi kèm với nhiều đầm dãi và gây nôn.
Theo Cục Y tế Dự phòng, dựa vào diễn tiến của bệnh, thứ tự xuất hiện và mức độ nghiêm trọng của các triệu chứng.
Bệnh ho gà được chia làm 4 giai đoạn như sau.
Giai đoạn ủ bệnh giao động trong khoảng 6 đến 20 ngày, chủ yếu rơi vào ngày thứ 9 và thứ.
Bệnh nhân chưa có bất kỳ triệu chứng bất thường nào.
Hai tuần. Giai đoạn khởi phát bệnh ho gà kéo dài từ khoảng 10 đến 14 ngày.
Các triệu chứng bắt đầu xuất hiện ở mức độ nhẹ, dễ nhầm lẫn với các bệnh viêm đường hô hấp khác.
Như sốt nhẹ, chảy nước mắt, sổ mũi, ho, hắt hơi, chán ăn, bơ phờ, khản tiếng.
Lưu ý, cơn ho sẽ trở nên nặng hơn ở cuối giai đoạn này.
Giai đoạn thứ ba là thời kỳ toàn phát, khoảng 2.
Đến 3 tuần. Giai đoạn tàn phát, các triệu chứng của ho gà xuất hiện một cách rõ ràng và nặng hơn bao gồm.
Ho, ho rũ rượi, ho thành cơn, trung bình 15 đến 20 tiếng ho trong một cơn.
Tiếng ho ngày càng yếu và giảm dần.
Cơn ho liên tiếp khiến trẻ trở nên yếu dần, có thể gặp phải tình trạng ngừng thở do thiếu oxy.
Đỏ mắt, da tím tái, nổi tĩnh mạch cổ, chảy nước mắt và nước mũi.
Thở rít, tiếng rít giống như tiếng gà xuất hiện sau cơn ho hoặc xen kẽ mỗi cơn ho.
Riêng với trẻ dưới 6 tháng tuổi, hiếm khi nghe thấy tiếng rít trong cơn ho.
Đờm, sau ho, bệnh nhân thường khạc đờm trắng, màu trong, dính và có chứa rất nhiều vi khuẩn.
Nôn mửa, đây là những biểu hiện đặc trưng của bệnh ho gà trong giai đoạn tàn phát.
Giai đoạn cuối cùng đó là thời kỳ lùi bệnh.
Khi được hỗ trợ điều trị và chăm sóc đúng cách, thường bắt đầu từ tuần thứ tư kể từ khi phát bệnh.
Các triệu chứng của bệnh ho gà sẽ được cải thiện dần và dần dần biến mất.
Cơn ho gà sẽ giảm dần nhưng có thể mất khoảng một thời gian khá lâu sau đó để có thể hết hẳn.
Một số cơn ho tái phát trở nặng gây ra viêm phổi.
Một số biến chứng nguy hiểm có thể gặp phải trong trường hợp trẻ mắc ho gà bao gồm.
Viêm phổi nặng, đây là biến chứng hô hấp hay gặp nhất, nhất là ở trẻ sơ sinh và trẻ suy dinh dưỡng.
Não là một biến chứng nặng của bệnh ho gà, tỷ lệ tử vong khá cao, trẻ sốt rất cao, ly bì, hôn mê và co giật.
Biến chứng cơ học như lồng ruột, thoát vị, sa trực tràng.
Trường hợp nặng có thể gặp vỡ phế nang, tràn khí trung thất hoặc tràn khí mảng phổi.
Biến chứng khác bao gồm xuất huyết võng mạc, kết mạc mắt, rối loạn nước điện giải, bội nhiễm các vi khuẩn khác.
Do vậy, việc phát hiện sớm các dấu hiệu của bệnh để điều trị là rất quan trọng.
Để phòng bệnh, Sở Y tế Hà Nội khuyến cáo việc tiêm vaccine có thành phần ho gà là biện pháp phòng bệnh chủ động và hiệu quả nhất.
Trẻ được tiêm mũi 1 khi 2 tháng tuổi, có thể tiêm sớm lúc 6 tuần tuổi. Mũi 2 khi 3 tháng tuổi, mũi 3 khi 4 tháng tuổi và mũi 4 lúc 18 tháng tuổi.
Vaccine được ra đời vào năm 1796 được coi là thành tựu vĩ đại của y học nhân loại, bởi nó được coi là vũ khí hữu hiệu để phòng ngừa chủ động các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm, đồng thời làm giảm tỷ lệ tử vong ở bệnh nhân. Bản chất của
Tiêm vaccine chính là việc sử dụng vaccine để kích thích cơ thể sinh ra miễn dịch, chống lại các tác nhân gây bệnh.
Khi vaccine được đưa vào cơ thể, hệ thống miễn dịch sẽ nhận diện vaccine như một vật thể lạ và ghi nhớ chúng.
Khi tác nhân gây bệnh xâm nhập vào cơ thể, hệ thống miễn dịch sẽ sinh ra và tạo ra các kháng thể chống lại tác nhân đó.
Do đó, cơ thể không bị mắc bệnh hoặc bị mắc bệnh sẽ nhẹ hơn.
Tiêm vaccine cho trẻ là phương án hiệu quả và làm giảm nguy cơ mắc các bệnh nguy hiểm thường gặp ở trẻ nhỏ như.
Bạch hầu, ho gà, uốn ván, bại liệt, viêm gan B, viêm mảng não do híp.
Tiêm vaccine giúp trẻ giảm thiểu tối đa những rủi ro về tử vong, biến chứng, di chứng với những nhóm không tiêm phòng.
Vaccine không chỉ bảo vệ một cá nhân cụ thể mà cho cả cộng đồng.
Đó là lý do tại sao tiêm vaccine là có vai trò quan trọng đối với sức khỏe cộng đồng trong việc ngăn ngừa bệnh tật.
Bên cạnh đó, khu vực sống, nhà ở, trường học, nhà trẻ, khu vui chơi cần phải đảm bảo vệ sinh sạch sẽ, thông thoáng, có đủ ánh sáng mặt trời.
Các vật dụng trong nhà, nhất là đồ dùng cá nhân của trẻ, cần phải được vệ sinh bằng dung dịch vô khuẩn hàng ngày.
Bên cạnh việc giữ gìn vệ sinh cá nhân, trẻ cũng cần được hướng dẫn rửa tay bằng sập phòng khử khuẩn đúng cách.
Thường xuyên nhất đó là sau khi đi vệ sinh và trước khi ăn.
Cha mẹ, người chăm sóc trẻ cần phải hướng dẫn trẻ.
Khi ho hắt hơi, trẻ cần lấy giấy che miệng và mũi lại, sau đó vứt giấy vào thùng rác và rửa tay sạch sẽ.
Đồng thời nên hạn chế đưa tay chặn lên mắt, mũi, miệng.
Các chuyên gia y tế khuyên cáo trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ nên được nuôi dưỡng bằng sữa mẹ hoàn toàn trong 6 tháng đầu đời.
Đây là nguồn dinh dưỡng lý tưởng cung cấp sức đề kháng cho trẻ.
Đối với trẻ lớn hơn, việc thực hiện một chế độ dinh dưỡng đầy đủ, khoa học sẽ giúp hệ thống miễn dịch của trẻ khỏe mạnh, giảm nguy cơ mắc bệnh.
Trẻ nên ăn đủ bốn nhóm chất cần thiết cho sự phát triển của cơ thể bao gồm chất đạm, chất béo, chất bột đường, vitamin và khoáng chất.
Đặc biệt, bổ sung nhiều rau xanh và trái cây tươi trong bữa ăn hàng ngày.
Các loại thức uống có cồn, nước ngọt, các chất kích thích, thức ăn nhiều dầu mỡ sẽ gây ảnh hưởng xấu đến sức khỏe.
Do vậy, cần phải hạn chế sử dụng các loại thực phẩm này.
Thăm khám sức khỏe định kỳ để sớm phát hiện bệnh, nguy cơ mắc bệnh nếu có.
Từ đó thực hiện các biện pháp phòng ngừa và can thiệp kịp thời, giảm nguy cơ xuất hiện các biến chứng nguy hiểm.
Ho gà là một bệnh lý nguy hiểm, có khả năng lây lan nhanh chóng.
Do đó, phụ huynh cần phải chủ động thực hiện các biện pháp phòng ngừa bệnh cho trẻ, đặc biệt là tiêm vaccine phòng bệnh theo khuyên cáo của Bộ Y tế.
Khi nghi ngờ mắc bệnh ho gà hoặc có bất kỳ dấu hiệu nào của bệnh, trẻ cần được đưa ngay đến bệnh viện để được thăm khám và hỗ trợ điều trị kịp thời.